Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Với chủ đề Việt Nam số hóa, chủ động thích ứng để phát triển bền vững.
Dự hội nghị có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương và các doanh nghiệp tại Việt Nam.
Hội nghị năm nay tập trung thảo luận những cơ hội mới cho các nhà đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 và ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định Việt Nam luôn đồng hành cùng với cộng đồng doanh nghiệp và người dân.
Tích cực, chủ động, đổi mới, sáng tạo và gắn kết, cùng tận dụng tốt nhất các cơ hội mà cuộc cách mạng công nghiệp 4.
và hội nhập quốc tế mang lại.
Trong các phiên thảo luận tại hội nghị, hai lĩnh vực then chốt được tập trung hướng đến.
Đó là dịch vụ hậu cần thông minh, logistics và nông nghiệp công nghệ cao.
Với hàng nghìn nhà đầu tư trong và ngoài nước tới tìm hiểu cơ hội hợp tác với Việt Nam.
Đây là diễn đàn để các nhà hoạch định chính sách, lãnh đạo địa phương giới thiệu những định hướng.
Ưu đãi mới nhằm tạo dựng môi trường kinh doanh thuận lợi và thu hút luồng đầu tư chất lượng cao. Tôi nghĩ là trong bối cảnh hiện nay thì các cái sự kiện này rất quan trọng. Bởi vì sao? Chúng ta đã tương đối thành công trong việc kiềm chế cái dịch bệnh và chúng ta đỡ trở.
Thành một trong số ít ỏi các nền kinh tế có tăng trưởng dương và chúng ta đang bước vào cái quá trình phục hồi cái nền kinh tế và chúng ta đang trở thành một cái bến đỗ an toàn cho cái dòng đầu tư và kinh doanh ngoài nước. Hiện nay thì các nhà kinh doanh đầu tư đang chọn Việt Nam như là điểm đến đầu tiên trên cái hành trình đa dạng hóa cái thị trường, đa dạng hóa nguồn cung ứng. Là sáng kiến của Việt Nam trong năm APEC 2017, kể từ đó đến nay, Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh luôn là sự kiện cộng đồng được các nhà đầu tư mong đợi nhất trong năm.
Thành công sẽ góp phần nâng cao uy tín của Việt Nam, quảng bá hình ảnh Việt Nam như một điểm giao kết quan trọng của chuỗi giá trị toàn cầu đối với các nhà đầu tư quốc tế.